Đã xảy ra vụ cháy lớn tại bốn căn nhà mặt phố Trần Thái Tông, Cầu Giấy, Hà Nội.
Nơi có nhiều cơ sở kinh doanh nhà hàng và karaoke.
Bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật mới nhất của nhóm phóng viên chúng tôi về vụ cháy này.
Ngay sau khi đám cháy xảy ra, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã trực tiếp xuống hiện trường.
Để chỉ đạo công tác chữa cháy và cứu hộ.
Tại hiện trường, bốn căn nhà cao tầng cạnh nhau bị thiêu rụi toàn bộ.
Mặt đường rơi vãi nhiều mảnh vụn do biển quảng cáo vỡ, khu vực lân cận bị khói bao trùm.
Cảnh sát giao thông và lực lượng chức năng phong tỏa đoạn đường xảy ra đám cháy trong nhiều giờ.
Ngăn không cho hàng nghìn người hiếu kỳ vào khu vực hỏa hoạn.
Để triển khai các biện pháp dập lửa và bảo đảm an toàn.
Do có thông tin có người bị mắc kẹt trong đám cháy.
Nên cảnh sát phòng cháy chữa cháy khẩn trương dùng xe thang tiếp cận các tầng cao.
Để tìm kiếm các nạn nhân.

Khoảng 10 người đã tiếp cận được tầng trên cùng của tòa nhà bị cháy, dọi đèn pin tìm các nạn nhân.
Tuy nhiên, vẫn chưa có dấu hiệu nào cho thấy có nạn nhân bên trong.
Thông tin từ bệnh viện 198, có hai chiến sĩ công an bị thương khi đang tham gia chữa cháy, được đưa vào bệnh viện này.
Ông Trần Văn Sáu, giám đốc bệnh viện cho biết hai bệnh nhân không bị thương quá nghiêm trọng.
Hiện thiệt hại trong vụ hỏa hoạn này vẫn chưa được thống kê.